Sắt, sân quần vợt, hồ bơi thiếu nhi, nhà tập cử tạ và judo, nhà tập taekwondo, sân tập điền kinh, khu khán đài đường đua ghe ngo, có tổng diện tích hơn 12.000 m2.
Hiện nay, Trung tâm Văn hóa Thể thao của 11 quyện, thị xã, thành phố đang quản lý 4 sân bóng đá, 4 nhà tập luyện và thi đấu đa năng, 21 sân quần vợt, 1 sân đa năng, 1 hồ bơi, 6 sân bóng chuyền, 3 sân bóng rổ và 29 sân bi sắt.
Cấp xã phường thị trấn hiện có 93 nhà văn hóa, 193 sân bóng chuyền, 34 sân bóng đá, 214 sân thể thao khác.
Ngoài ra, trên địa bàn tỉnh hiện nay có 454 cơ sở hoạt động thể dục thể thao do người dân đầu tư.
Sóc Trăng là tỉnh có nét đặc trưng văn hóa truyền thống ba dân tộc Kinh, Hoa, Khmer, anh em, đồng thời là địa danh của những lễ hội dân gian và truyền thống đậm đà bản sắc dân tộc.
Trong các lễ hội truyền thống, lễ hội.
Ấp Ông Bốc, Đua Ghe Ngo là một lễ hội ấn tượng, hoành tráng và được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chọn là một trong 10 lễ hội cấp quốc gia nằm trong chương trình hành động quốc gia về du lịch.
Phong trào thể thao bản sắc dân tộc của truyền thống chùa Prong Pun Phet đó là xây dựng hồi năm 2000.
Đến bây giờ đó là nhất là 13 nhất, là nhì đó là.
Đó là 4, 4 đó là 4, là giải rất là nhiều.
Nhờ sư quan tâm cầu thủ, nhiều nhất là cho cầu thủ lợi bơi tập đầy đủ.
Do đặc thù của địa phương là có là dùng đông đồng bào dân tộc, thì ba dân tộc anh em Việt, Kinh, Hoa, Khmer sống đan xen với nhau.
Thì đối với địa phương thì rất có nhiều cái phong trào thể dục thể thao.
Thí dụ như là về bóng đá, bóng chuyền, bi sắt, cờ ốc, rồi đặc biệt là cái môn đặc thù của người Khmer mà bao giờ là cũng thu hút được đông đảo người dân đến tham gia, cùng là vừa tham gia tham dự và cổ vũ.
Đó là cái môn đua ghe ngo.
Nối tiếp những thành tích đạt được trong những năm qua, đặc biệt là dấu ấn nổi bật trong hoạt động của ngành văn hóa thể thao và du lịch năm 2000.
Như tổ chức thành công Đại hội thể dục thể thao các cấp tỉnh Sóc Trăng lần thứ 8 và tham dự Đại hội thể thao toàn quốc lần thứ 8 tại thủ đô Hà Nội, là niềm tự hào chung của toàn ngành cũng như nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Để đạt được những mục tiêu cao ấy, ngành văn hóa, thể thao và du lịch luôn nhận được sự quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát của tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh và sự ủng hộ của các ban ngành, đoàn thể trong tỉnh.
Đặc biệt, Ủy ban nhân.
Dân tỉnh đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo kịp thời và đúng hướng trong công tác đào tạo, huấn luyện viên, vận động viên thể thao thành tích cao của tỉnh.
Sự quan tâm đầu tư về nguồn nhân lực cho công tác đào tạo vận động viên thể thao thành tích cao từ 200 vận động viên giai đoạn từ năm 2009 đến năm 2015.
Đến nay, giai đoạn 2018-2019 là 250 vận động viên và đến năm 2020 là 300 vận động viên.
Theo quyết định số 942 ngày 19 tháng 4 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng về việc phê duyệt chỉ tiêu đào tạo, nuôi dưỡng vận động viên, huấn luyện viên các môn thể thao thành tích cao tỉnh Sóc Trăng giai đoạn
Có thể khẳng định đây là điều kiện và tiền đề vững chắc trong việc xây dựng lực lượng vận động viên các đội tuyển của tỉnh, đảm bảo tính kế thừa liên tục trong công tác đào tạo vận động viên thể thao thành tích cao trong những năm tiếp theo.